Tỉnh ủy Cao Bằng đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 ngày 1 tháng 7 năm 2004 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị, từ một tỉnh có xuất phát điểm thấp, Cao Bằng đã và đang tạo đà vươn lên mạnh mẽ, đạt được nhiều kết quả quan trọng và toàn diện trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh.
Giai đoạn 2004-2018, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 7,5% một năm, thu ngân sách tăng trưởng bình quân 18% một năm, công tác giảm nghèo bền vững đạt được nhiều kết quả tích cực.
Thu nhập bình quân đầu người từng bước được cải thiện và nâng lên. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
giai đoạn hai nghìn bốn hai nghìn mười năm tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt bảy năm một năm thu ngân sách tăng trưởng bình quân đạt nhiều kết quả tích cực